Công an tp Vinh, tỉnh Nghệ An vừa bắt giữ một xe container chở thực phẩm không rõ nguồn gốc, đa phần là cá mực và ốc đông lạnh.
Xe đầu kéo biển kiểm soát 72C 12485 do lái xe Trương Đình Phúc trú tại tỉnh Bình Định điều khiển, kéo theo rơ móc biển kiểm soát 72R 01673 đã bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Phát hiện trên xe có nhiều thực phẩm đa phần là cá khô, mực và ốc được đóng gói trong 2.160 thùng các tông, thùng xốp với trọng lượng hơn 25 tấn.
Lái xe bước đầu khai nhận đã điều khiển xe từ Vũng Tàu về Nghệ An, tuy nhiên không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số hàng nói trên và tỏ ra bất hợp tác với lực lượng chức năng.
Hiện vụ việc đang được điều tra mở rộng và hoàn tất hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.